Nhất để bán kẹo. Sau đó chị đi gặp một người quen cách đó khoảng 100 mét. Hai bé gái NKTM và LHTL đi cùng nhau để bán kẹo. Còn bé gái 10 tuổi thì chăm em gái 9 tháng tuổi. 30 phút sau, chị Chi hốt hoảng bởi không thấy hai con gái là L và M đâu.
Chị dù chạy khắp nơi tìm kiếm nhưng cũng không thấy.
Rất may hiện cả hai bé đã trở về nhà an toàn trong vòng tay của người thân và gia đình.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Ngày 10 tháng 4 tới, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh sẽ chính thức mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án mua hóa đơn.
Đưa nhận hối lộ, lừa đảo, chiếm đoạt tài sản liên quan đến cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca và 12 bị cáo. Theo đó, phiên tòa dự.
Kiến sẽ diễn ra từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 4 tại phòng xét xử số 1 thuộc Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh, phường Cao Xanh, thành phố Hạ Long.
Chủ tọa phiên tòa là thẩm phán Bùi Văn Tuấn, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Tham gia tố tụng là các kiểm sát viên Tạ Thanh Bình và Nguyễn Trung Hoan.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã truy tố ông Đỗ Hữu Ca.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, vợ chồng bị can Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh ở thành phố Hải Phòng.
Đã thành lập, quản lý, điều hành 26 công ty để mua bán trái phép hóa đơn nhằm kiếm lợi bất chính.
Kết quả điều tra xác định số lượng hóa đơn được Đức và Ngọc Anh mua bán trái phép là hơn 15.600 hóa đơn.
Thu lợi bất chính hơn 41 tỷ đồng.
Vợ chồng này đã đưa cho ông Đỗ Hữu Ca 35 tỷ đồng để nhờ chạy tội.
Mới đây, Công an thành phố Đồng Xoài đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Bình Phước.
Đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ bé trai sinh năm 2022 tử vong thương tâm, nghi do cha ruột lùi xe cán trúng.
Nạn nhân được xác định là bé BTT sinh năm 2022, ngụ khu phố 1, phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài.
Thông tin ban đầu, khoảng 18 giờ tối ngày 8 tháng 4, anh Bạch Văn Tuấn, 35 tuổi, cha ruột bé T, vui chơi cùng con trai trong nhà.
Cùng lúc này, xe bồn biển số 93H đậu ngoài đường chiếm một phần vỉa hè.
Do đó anh Tuấn ra ngoài điều khiển xe chạy vào.
Bãi đất chống cạnh nhà.
Tuy nhiên sau khi lùi xe vào phía trong khoảng 3 mét, anh Tuấn không thấy con trai đâu nên đi tìm quanh.
Lúc tìm phía sau xe thì hốt hoảng phát hiện bé T nằm bất động dưới bánh xe bồn.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp Công an thành phố Đồng Xoài đã đến hiện trường tổ chức khám nghiệm.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Thông tin từ lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Hồng Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An cho biết.
Chính quyền xã đang tích cực huy động lực lượng cùng với cơ quan chức năng huyện và người thân gia đình.
Tìm kiếm một nữ sinh nghi làm điều dại dột ở sông Đào.
Nạn nhân là em NTT, sinh năm 2008, học sinh lớp 10, trú tại xã Hồng Thành.
Trưa ngày 8 tháng 4, chị gái của NTT vào phòng thì bất ngờ phát hiện một lá thư của em T để lại.
Người chị sau đó lập tức đi tìm em thì phát hiện quần áo, xe đạp điện của T để lại trên mép bờ sông Đào.
Nghi ngờ em gái đã làm điều dại dột.
Chị gái lập tức báo cho gia đình và cơ quan chức năng.
Theo lãnh đạo xã Hùng Thành, khoảng 13 giờ chiều cùng ngày, một số người dân quân đi tập quân sự ngang qua bờ sông Đào.
Đã phát hiện một nạn nhân chới với dưới dòng sông.
Khi người dân chạy đến gần để tìm cách ứng cứu thì nạn nhân đã bị nước cuốn mất tích.
Sau khi sự việc xảy ra, chính quyền xã Hồng Thành đã huy động lực lượng chức năng.
Phối hợp cơ quan chức năng huyện Yên Thành và gia đình tìm kiếm nữ sinh T.
Được biết, gia đình nữ sinh T có hoàn cảnh khó khăn.
Nước sinh hoạt đối với người dân vùng Cù Lao ven biển của tỉnh Tiền Giang rất khó khăn.
Dù chính quyền và ngành chức năng của tỉnh rất quan tâm, thực hiện nhiều giải pháp.
Nhưng tỉnh Tiền Giang vẫn còn thiếu khoảng 25.000 mét khối nước ngọt một ngày đêm.
Theo ghi nhận, kênh mương vùng phía đông của tỉnh Tiền Giang đang cạn nước.
Đất ruộng vùng Gò Công cũng nứt nẻ dấu chân chim.
Bản thân người dân huyện Gò Công Đông cũng chắt chiu từng thùng nước ngọt.
Thấm thía nỗi khó khăn đó, những ngày qua các doanh nghiệp, nhà hảo tâm xa gần.
Đã tích cực truyền tải nước về phục vụ người dân vùng khó khăn này.
Thể hiện nghĩa tình, tính nhân văn sâu sắc.
Nhiều xà lan truyền tải nước đang tiến về vùng khó khăn.
Nhóm bếp ăn từ thiện thị xã Gò Công cũng góp phần chở nhiều chuyến nước sạch.
Về phục vụ người dân vùng Gò Công.
Bên cạnh đó, nhiều nhà hảo tâm và lực lượng tình nguyện cũng luôn sẵn sàng hỗ trợ người dân.
Đem nước sạch sinh hoạt đến cho mọi nhà.
Cùng với đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang cũng tự mình đến kiểm tra.
Các vòi nước lưu động cấp miễn phí cho người dân tại xã Gia Thuận, huyện Gò Công Đông.
Đồng thời động viên thăm hỏi người dân vùng thiếu nước sạch.
Cố gắng khắc phục khó khăn, vượt qua mùa khô hạn.
thưa quý vị mặc dù được phê duyệt từ năm một nghìn chín trăm chín mươi
Nhưng đến nay, dự án khu công viên văn hóa vui chơi giải trí thể thao quận Hà Đông.
Vẫn là bãi đất trống, bên trong ngổn ngang vật liệu xây dựng và cỏ mọc hoang.
Dự án khu công viên văn hóa vui chơi giải trí thể thao quận Hà Đông.
Được Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tây cũ phê duyệt quy hoạch vào năm 1998 với diện tích khoảng 98 ha.
Theo phê duyệt, diện tích đất đường giao thông theo quy hoạch nằm ngoài khu công viên khoảng 23.088 m hai.
Diện tích đất di tích 1.687 m hai, diện tích đất công trình văn hóa hiện trạng khoảng 734 m hai.
Diện tích đất quy hoạch xây dựng khu công viên khoảng 924.619 m hai.
Tháng 11 năm 2023, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành quyết định phê duyệt đồ án.
Quy hoạch chi tiết khu công viên văn hóa vui chơi giải trí thể thao Hà Đông tỷ lệ 1 trên 500.
quỹ ban nhân dân thành phố hà nội ban hành quyết định phê duyệt đồ án quy hoạch xây dựng khu công viên khoảng chín trăm hai mươi bốn sáu trăm mười chín m hai
Trong đó diện tích đất quy hoạch xây dựng khu công viên khoảng 924.619 m hai.
Còn lại là diện tích đất đường giao thông theo quy hoạch nằm ngoài khu công viên 23.088 m hai.
Còn diện tích đất di tích 1.687 m hai và diện tích đất công trình văn hóa hiện trạng 734 m hai.
Hiện tại bên trong dự án là ngổn ngang vật liệu xây dựng của các đơn vị đã thuê mặt bằng.
Để làm nhà hàng, khu dịch vụ trước đây.
sau khi dư luận lên tiếng quận hà đông đã yêu cầu đồng lực xây dựng khu công viên khoảng chín trăm hai mươi bốn sáu trăm mười chín m hai
Bằng phải di rời khỏi dự án.
Theo Ủy ban nhân dân quận Hà Đông, sau khi phê duyệt quy hoạch chi tiết 1 trên 500.
Quận sẽ triển khai dự án bằng nguồn ngân sách quận.
Hiện quy hoạch đã hoàn thành, quận đã chỉ đạo cơ quan chuyên môn phối hợp với các sở ban ngành của thành phố.
Lập báo cáo đề xuất chủ trương dự án để trình Hội đồng Nhân dân quận thông qua trong thời gian sớm nhất.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.